Thưa quý vị, tại tỉnh Quảng Ninh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Quảng Yên đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Trần Văn Dương, sinh năm 1997, trú tại thôn 2 xã Hoàng Tân, thị xã Quảng Yên để điều tra làm rõ hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch quân sự.
Trần Văn Dương là đối tượng nghiện ma túy, không có công việc ổn định. Tuy nhiên, khi khách có nhu cầu vay tiền, đối tượng sẽ tiến hành xác minh rồi cho khách vay từ 20 triệu đồng đến 50 triệu đồng một người dưới hình thức trả góp cả gốc và lãi theo ngày, với lãi suất từ 110% một năm trở lên kèm theo các lệ phí khác.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ tháng 6, tháng 7 năm 2020 và đến tháng 3 năm 2021 đến ngày bị bắt, Dương đã là một người dân ở xã Hoàng Tân, thị xã Quảng Yên.
Dương đã cho một người dân ở xã Hoàng Tân, thị xã Quảng Yên vay 70 triệu đồng với lãi suất là 109,5%. Tổng số tiền người vay trả lãi cho Trần Văn Dương là 26 tháng liên tiếp đối với các khoản vay trên là gần 150 triệu đồng.
Dương thu lợi bất chính khoảng 100 triệu đồng. Khám xét nơi ở của Dương, lực lượng công an thu giữ nhiều điện thoại di động, thẻ ngân hàng, xe mô tô, các giấy tờ có liên quan.
Đáng chú ý, quá trình khám xét, cơ quan công an phát hiện Dương đang nuốt một túi ni lông màu trắng, bên trong có chứa tinh thể màu trắng dặn buộc vào bụng, nghi là ma túy.
Tối qua vào ngày 28 tháng 1, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Đồng Phú tổ chức khám nghiệm, điều tra và làm rõ vụ nghi cháy vườn rẫy điều khiến một người tử vong.
Nạn nhân là anh Trần Quốc Việt, 31 tuổi, trú tại xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu.
Vào trưa cùng ngày, anh Việt điều khiển xe máy vào vườn điều của gia đình ở ấp Thái Dũng, xã Tân Tiến để đốt lá cây, dọn rác dưới vườn điều.
Đến khoảng 16 h 30 phút, một người dân địa phương phát hiện anh Việt nằm úp mặt dưới đường tử vong từ trước, sát rẫy điều và cao su bị cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường điều tra và làm rõ.
Thời điểm phát hiện anh Việt tử vong, vườn điều của nhà anh Việt đã bị cháy lan mạnh khoảng 500 m hai và lan sang vườn cao su của người dân khác.

Trước tình hình giao thông dịp cuối năm có nhiều diễn biến phức tạp, Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Sơn La đã huy động tối đa lực lượng phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ nhằm triển khai đồng bộ các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tập trung tuần tra kiểm soát giao thông, phòng chống đua xe và kiểm tra xe khách trên tuyến quốc lộ 6, 4G và tuyến đường tránh thuộc địa bàn huyện Mai Sơn và thành phố Sơn La. Ngoài ra, những lỗi

Phù hợp với từng đối tượng và sát với tình hình thực tế, tổ chức cho người điều khiển phương tiện ký cam kết không vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Để mọi người dân có một mùa xuân yên vui, mỗi cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông đang hàng ngày, hàng giờ nỗ lực cố gắng thực hiện tốt chức trách nhiệm vụ được giao, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Lập công ty rồi dùng danh nghĩa của công ty để huy động vốn của nhiều người, đối tượng Lã Quốc Trưởng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Capel đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Từ ngày 20 tháng 4 năm 2021 đến ngày 18 tháng 4 năm 2022, Lã Quốc Trưởng đã ký tổng số 7.959 hợp đồng hợp tác kinh doanh, kêu gọi góp vốn của các nhà đầu tư với tổng số tiền là hơn 702 tỷ đồng.
Đến nay đã có 300 khách hàng gửi đơn tố cáo đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm tố cáo Lã Quốc Trưởng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Tấn Tôn.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về hành vi thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Trước đó, Công an quận Hải Châu phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang Tôn cùng với một chủ tài khoản ngân hàng đến ngân hàng mở phong tỏa, rút số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Qua làm việc, Tôn khai nhận đã được một thanh niên chưa rõ lai lịch thuê đến Đà Nẵng để tìm chủ tài khoản và rút hết số tiền trong thẻ đem về. Xong việc sẽ được trả công.
Mở rộng vụ án, cơ quan công an xác định từ tháng 3 năm 2023 đến nay.
Tôn còn thực hiện hành vi thu thập, mua gần 400 thông tin tài khoản ngân hàng của người khác để bán lại cho các đối tượng qua mạng xã hội.
Cướp giật điện thoại, bán lấy tiền tiêu xài, đối tượng Lại Kim Dũng trú tại phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang vừa bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa bắt giữ.
Do không có tiền tiêu xài, Dũng điều khiển xe máy đi lòng vòng các tuyến đường trên địa bàn ở Nha Trang để tìm người sơ hở và cướp tài sản.
Khi đến khu dân cư thuộc tổ 14 Ngọc Thảo, phường Ngọc Hiệp, thấy một phụ nữ đang ngồi trên xe máy có cầm theo điện thoại, đối tượng đã áp sát giật điện thoại rồi tăng ga bỏ chạy.
Mang điện thoại đi bán được 4 triệu 500 nghìn đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Bình vừa bắt giữ và dẫn giải đối tượng truy nã Lâm Quang Thanh, sinh năm 1964, trú tại phường Trần Tế Sương, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đây là đối tượng truy nã nguy hiểm lẩn trốn trên 30 năm. Vào ngày 28.
Tháng 9 năm 1993, cơ quan cảnh sát điều tra thị xã Thái Bình, nay là thành phố Thái Bình, đã ra quyết định truy nã đối với Thanh về tội cố ý gây thương tích.
Năm 2000, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình bắt giữ Thanh trên đường dẫn giải về Thái Bình thì đối tượng tiếp tục bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã tiếp tục ra quyết định truy nã đối với Thanh về tội cố ý gây thương tích và trốn trên đường dẫn giải.